Ngày hôm nay, Công an huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm tử thi một thi thể là nam giới đang trong giai đoạn phân hủy trên sông Cổ Chiên.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 8, người dân giăng lưới trên sông Cổ Chiên phát hiện một thi thể nổi trên sông đoạn thuộc thủy phận ấp An Long, xã An Bình, huyện Long Hồ.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Long Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh tiến hành khám nghiệm tử thi, đồng thời phát đi thông báo tìm thân nhân người bị nạn.
Được biết thi thể trên là nam giới độ tuổi từ 50 đến 60, tóc bạc, áo sơ mi trắng ngắn tay, quần ngắn kaki màu xám.
Hiện lực lượng công an đang xác minh đồng thời điều tra làm rõ.